Kính chào quý vị đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, Hồng Loan là một trong những ca sĩ có mặt trong đêm nhạc Nghĩ về.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
trong phần đầu tiên mục cô jun dẫn đến hát phô tranh sai lời
Khấu lớn nhỏ thập niên 90, được khán giả khắp nơi yêu mến. Hồng Loan cũng chọn và thể hiện ca khúc Cha và Con dành tặng đến người cha quá cố. Khi kết thúc tiết mục, cô nghẹn ngào xúc động nói: "Ba ơi, con nhớ ba." Do lần đầu hát trên sân khấu, Hồng Loan không khỏi áp lực. Trong phần đầu tiết mục, cô run dẫn đến hát phô tranh sai lời. Khi được Linh Tý và các khán giả cổ vũ, cô lấy lại bình tĩnh và thể hiện trọn vẹn ca khúc còn lại.
Nhiều bạn bè đồng nghiệp và người hâm mộ của nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh dành tặng Hồng Loan những bó hoa, quà, hiện kim để động viên cổ vũ.
Nữ ca sĩ chia sẻ, đây là đêm con hạnh phúc vui nhất khi được vinh dự đứng trên sân khấu lớn cùng các cô chú, bác, anh chị đồng nghiệp của cha.
Con được nhiều tình cảm của các cô bác khán giả đã yêu thương cha từ trước đến nay, giờ dành cho con.
Sau đêm diễn ở sân khấu Trống Đồng, Hồng Loan cùng với các nghệ sĩ sẽ bay sang Australia để chuẩn bị cho đêm nhạc diễn ra vào ngày 5 tháng
Thời gian qua, Hồng Loan tích cực tham gia các hoạt động nghệ thuật.
Cô quay và phát hành nhiều ca khúc trên YouTube với mong muốn kỷ niệm.
Cô cũng nhận lời góp mặt một vai diễn trong phim Sáng đèn của đạo diễn Hoàng Tuấn Cường, chuẩn bị ra rạp thời gian tới.
Dịp Tết vừa qua, con gái cố.
Nghệ sĩ Vũ Linh cũng tham gia diễn trong hai vở kịch tại sân khấu kịch Quốc Thảo có tên gọi Đu Chen và Trò chơi ma quái.
Bình Tinh, con nuôi nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh, đồng hành dìu dắt Hồng Loan trong những ngày đầu.
Nữ nghệ sĩ cũng sẵn sàng ủng hộ cô nếu có nguyện vọng theo đuổi con đường nghệ thuật nối nghiệp cha.
Giữa ồn ào gia đình, Hồng Loan nhận được sự ủng hộ từ các nghệ sĩ như nghệ sĩ ưu tú Vũ Luân, Nguyên Vũ.
Con gái Vũ Linh cũng tập trung công việc bán hàng online tại nhà thời gian qua.
Cô hiện cơ bản ổn định cuộc sống, kinh tế để chăm sóc các con nhỏ và lo hương khói cho cha.
Liên quan đến lùm xùm phân chia tài sản của người thân sau khi nghệ sĩ Vũ Linh qua đời.
Khoảng đầu tháng 3 vừa qua, Hồng Loan cho biết cô liên tục nhận tin nhắn đòi tẩy chay yêu cầu sao kê.
Con gái nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh nói cô đang tiếp tục sao kê, mong khán giả tin tưởng và tiếp tục ủng hộ.
Con gái nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh vừa lên tiếng cầu cứu vì nhận nhiều tin nhắn yêu cầu sao kê.
Cô cho biết bản thân chưa bao giờ lên tiếng ngừng sao kê, nhưng không hiểu tin ở đâu là gia đình không thực hiện việc đó.
Con gái nghệ sĩ Vũ Linh cho biết, thông tin cô không sao kê xuất hiện trên mạng là bịa đặt.
Cô cầu xin khán giả lắng nghe thông tin từ hai phía, tránh hoang mang vì thông tin chưa được kiểm chứng.
Trong bài viết cầu cứu, Hồng Loan công khai tin nhắn khán giả đòi ngừng ủng hộ cô vì không minh bạch trong việc sao kê tiền khán giả ủng hộ cô.
Khán giả yêu cầu sao kê số tiền được họ gửi đến ủng hộ xây cất mộ phần của nghệ sĩ Vũ Linh và ủng hộ gia đình Hồng Loan.
Tin nhắn gửi đến Hồng Loan có nội dung như sau.
Tôi tạm ngừng theo dõi và ủng hộ Hồng Loan vì thấy thất vọng với cách cư xử.
Nên nhớ, cộng đồng mạng ủng hộ và giúp đỡ cô chỉ vì yêu thương nghệ sĩ Vũ Linh.
Các bạn không biết trân trọng sự giúp đỡ của mọi người thì chúng tôi không cần thiết quan tâm đến cô nữa vì phí thời gian và công sức.
Trong tin nhắn khác, khán giả nói thất vọng về Hồng Loan, không theo dõi và ủng hộ vì không sao kê.
Để hai người em, cùng là cháu của nghệ sĩ Vũ Linh, tấn công các kênh YouTube bảo vệ gia đình nghệ sĩ Vũ Linh.
Trước Tết, Hồng Loan chia sẻ bị stress vì tin nhắn hăm dọa quay lưng nếu không sao kê và cho biết sẽ tiến hành sao kê trong tương lai.
Sau khi nghệ sĩ Vũ Linh qua đời, nội bộ gia đình lục đục do tranh chấp tài sản ông Hoàng Cải Lương tuồng cổ để lại.
Đơn của nghệ sĩ Hồng Nhung, em gái của Vũ Linh, kiện Hồng Loan.
Con gái nam nghệ sĩ, đang được Tòa án Nhân dân quận Phú Nhuận, tp Hcm thụ lý.
Ngày 23 tháng 2, trong ngày giỗ đầu nghệ sĩ Vũ Linh, Hồng Loan tổ chức giỗ lớn tại nhà.
Có Vũ Luân và Bình Tinh đến dự, nghệ sĩ Tài Linh và Thoại Mỹ gửi vòng hoa đến cúng.
Em gái ruột Hồng Nhung, cháu gái Hồng Phượng, gia đình người em út là nghệ sĩ Tiểu Linh không có mặt do mâu thuẫn.
Tranh chấp quyền thừa kế căn nhà nghệ sĩ Vũ Linh để lại.
Nghệ sĩ Hồng Nhung, nghệ sĩ Tiểu Linh và ca sĩ Hồng Phượng tổ chức cúng giỗ đầu riêng cho ông Hoàng cải lương tuồng cổ.
Trước đó, sáng ngày 30 tháng 1, liên quan đến vụ việc tranh chấp về thừa kế và đòi nhà cho ở nhờ của cố nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh.
Tòa án nhân dân quận Phú Nhuận đã có thông báo thụ lý bổ sung yêu cầu khởi kiện đối với phía nguyên đơn là bà Võ Thị Hồng Nhung.
Nguyên đơn, em gái của cố nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh.
Hai yêu cầu khởi kiện bổ sung của phía nguyên đơn mà tòa án thụ lý gồm.
hủy giấy giao nhận việc nuôi con nuôi do ủy ban nhân dân quận phú nhuận cấp ngày hai mươi một tháng ba năm một nghìn chín trăm chín mươi hai
Một nghìn chín trăm chín mươi hai và hủy giấy khai sinh do Ủy ban nhân dân quận Phú Nhuận cấp ngày 21 tháng 3 năm 1992 cho bà Võ Thị Hồng Loan, bị đơn, con gái nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh.
Cũng trong sáng ngày 30 tháng 1, Tòa án Nhân dân quận Phú Nhuận đã triệu tập bà Hồng Loan cùng 5 người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Đang sống tại nhà số 5 Đoàn Thị Điểm, quận Phú Nhuận và Ủy ban nhân dân quận Phú Nhuận đến tòa để trao đổi, cung cấp chứng cứ liên quan đến vụ kiện.
Theo đó, bà Hồng Loan đến tòa cùng luật sư. Những người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan không đến tòa và đã có bản tự khai.
Phía Ủy ban nhân dân quận Phú Nhuận không đến tòa.
Sau khi làm việc, phía bà Hồng Loan cho biết đã nhận được thông báo thụ lý bổ sung yêu cầu khởi kiện của nguyên đơn.
Bà Hồng Loan đã cung cấp chứng cứ mới liên quan đến nhân thân và yêu cầu không hòa giải với phía bà Hồng Nhung.
Như đã đưa tin, vụ kiện tranh chấp di sản thừa kế của cố nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh được Tòa án Nhân dân quận Phú Nhuận thụ lý.
Giải quyết từ tháng 6 năm 2023 và đã được dư luận xã hội quan tâm.
Ngoài các yêu cầu khởi kiện bổ sung mà tòa đã thụ lý, theo nội dung đơn khởi kiện vào tháng 6 năm 2023.
Phía nguyên đơn còn yêu cầu chia di sản thừa kế của nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh đối với hai thửa đất số 87.
Và căn nhà số 05 Đoàn Thị Điểm, phường 1, quận Phú Nhuận cho nguyên đơn và ông Võ Thành Nhiêu, em trai cố nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh.
Trước đó ngày 26 tháng 10 năm 2023, Tòa án Nhân dân quận Phú Nhuận đã đến xem xét thẩm định tại chỗ.
Tại số nhà 5 Đoàn Thị Điểm, phường 1, quận Phú Nhuận, đối với yêu cầu phản tố của bà Hồng Loan.
Yêu cầu bà Hồng Nhung và bà Hồng Phượng di rời toàn bộ tài sản ra khỏi nhà. Ngày 26.
Tháng mười một năm 2023, tòa đã xem xét thẩm định tại chỗ đối với hiện trạng hai thửa đất số 87.
88, tờ bản đồ số 3 tại phường Linh Đông, tp Thủ Đức, tp Hcm, do Ủy ban nhân dân quận Thủ Đức.
nay là thành phố Thủ Đức, cấp cho nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh.
Ngày 5 tháng 12 năm 2023, tòa tiếp tục xem xét thẩm định theo yêu cầu của phía nguyên đơn.
Đối với hiện trạng nhà và đất tại số 5 Đoàn Thị Điểm, phường 1, quận Phú Nhuận, tp Hcm.
Sổ hồng được Ủy ban nhân dân quận Phú Nhuận cấp cho nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh năm 2015.
Hiện đã cập nhật sang tên cho bà Hồng Loan ngày 19 tháng 4 năm 2024.
Liên quan đến vụ kiện tụng tranh chấp tài sản thừa kế của cố nghệ sĩ Vũ Linh gây xôn xao dư luận thời gian qua.
Theo đó, mẹ con Hồng Phượng cho rằng Hồng Loan không phải con đẻ của cố nghệ sĩ.
Vì vậy không có đủ tư cách để sở hữu tài sản của ông để lại.
Tuy nhiên mới đây, ca sĩ Nguyên Vũ và bạn thân kiêm đại diện phát ngôn của Hồng Loan.
Đã nói về chuyện xét nghiệm ADN của cô và cố nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh khiến ai nấy đều bất ngờ.
Theo đó, sự ra đi của cố nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh đã để lại nhiều nỗi thương tiếc cho người thân.
Bạn bè, đồng nghiệp và khán giả.
Sau khi cố nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh mất không lâu, gia đình của ông liên tiếp vướng vào những ồn ào.
Vì những tranh giành xoay quanh vấn đề gia sản và mâu thuẫn tiền bạc.
Cách đây vài tháng, Hồng Nhung, em gái cố nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh, đã nộp đơn lên tòa án.
Yêu cầu xem xét lại các vấn đề thừa kế tài sản của cố nghệ sĩ Vũ Linh.
Và cũng từ đây, những ồn ào về việc xuất thân của Hồng Loan không phải con ruột của cố nghệ sĩ được thêu dệt.
Mặc dù thân phận của Hồng Loan, người được biết là con gái của cố nghệ sĩ Vũ Linh.
Trong khi một số người cho rằng cô chỉ mang danh nghĩa con nuôi.
Thì Hồng Loan quả quyết khẳng định bản thân là con ruột của cố nghệ sĩ Vũ Linh.
Tuy nhiên mới đây, ca sĩ Nguyên Vũ bất ngờ lên tiếng về việc có người thách đố Hồng Loan xét nghiệm ADN.
Để chứng thực bản thân là con ruột của nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh.
Nguyên Vũ cho biết đã có kết quả xét nghiệm ADN và sẽ được công bố với công chúng khi cần thiết.
Vì tôn trọng con gái của ông Hoàng Cải Lương, Hồ Quảng.
Trước thông tin này, khiến dư luận càng trở nên xôn xao hơn về thân phận của Hồng Loan và cố nghệ sĩ.
Cụ thể, trên trang cá nhân, nam ca sĩ viết những dòng trạng thái cho biết việc xét nghiệm ADN của Hồng Loan.
Việc xét nghiệm ADN đã được Vũ và Ni thực hiện trong âm thầm từ lâu khi có sự đồng ý của Võ Thị Hồng Loan.
Kết quả cũng sẽ được tung ra trong phút cuối quyết định khi cần và được sự cho phép từ người lớn bên ngoại Hồng Loan.
Việc này chỉ có riêng Vũ, Ni, Loan biết, ngay cả Bùm Bùm, Thanh Mỹ hay Bình Tinh, Vũ Luân không một ai biết.
Nhưng hôm nay, thấy người lại thách đố nữa thì Vũ cũng không thể không lên tiếng. Muốn thì xin mời nhé, đã đến lúc.
Bên cạnh đó, Diệu Ni, người được biết đến là đại diện phát ngôn của Hồng Loan, cũng xác nhận đến chuyện xét nghiệm ADN một cách chắc nịch rằng.
Bé Loan đều yêu thương ba mình và muốn bảo vệ ba mình thôi. Còn những cái ngoài luồng không liên quan đến hồ sơ pháp lý.
Bé Loan không có chủ động nha, Ni nói như vậy để mọi người hiểu.
Còn vấn đề ADN, ai ở bên ngoài mà thách thức, mọi người phải hiểu là nhiễm sắc thể của Loan phải là xét nghiệm của chú Năm hoặc bà nội.
Chứ không thể xét nghiệm với chú Bảy hay cô Sáu được.
Nhưng với mẫu mô còn lưu trữ, mẫu máu còn lưu trữ lại của chú có thể xét nghiệm với Loan ra kết quả.
Từ mẫu đó, mẫu mô đó xét nghiệm với anh em ruột của chú Năm sẽ ra kết quả.
Sau đó lấy hai bên đối chiếu lại với nhau, nếu bên nào thách đố thì cần sự chứng kiến của hai bên.
Theo luật, ADN không cần bổ sung vào hồ sơ pháp lý, Loan là con hợp pháp của chú Năm trên giấy tờ rõ ràng, không cần bổ sung ADN.
Ngoài ra, ca sĩ diễn viên Trương Bảo Xuyên, một trong số những người đồng tình ủng hộ Hồng Loan.
Suốt thời gian qua cũng video call cho cô và bày tỏ nguyện vọng sẽ khép lại tốt đẹp với công lý thuộc về Hồng Loan.
Và làm hài lòng cố nghệ sĩ Vũ Linh đã mất.
Không giấu được sự vui mừng đối với Hồng Loan, ca sĩ diễn viên Trương Bảo Xuyên bày tỏ.
Bây giờ thì Xuyên mừng thêm khi mọi việc dường như bước ra ánh sáng.
Nay thân thế của Loan được xác nhận, gạt đi những định kiến, dẹp tan hết những dấu chấm hỏi hoài nghi.
Để Hồng Loan được đường đường chính chính là con gái ruột của nghệ sĩ Vũ Linh.
Xuyên biết Loan không quan trọng giàu nghèo, danh tiếng xa hoa hay tiền tài vật chất.
Mà thứ Loan tha thiết quan tâm và xem trọng là hai từ con gái của bà Linh.
Mọi việc đã tốt đẹp rồi cô gái ơi, hãy vui vẻ và tự hào lên nhé.
Vì Loan xứng đáng là con gái vàng ngọc của ba mình.
Trước những thông tin về việc xét nghiệm ADN của con gái cố nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh.
Cháu gái ông, ca sĩ Hồng Phượng, cũng đã có những động thái chia sẻ về vấn đề này.
Giữa những tranh chấp và thân phận của mẹ con Hồng Phượng và Hồng Loan.
Cụ thể, Hồng Phượng chia sẻ ảnh chụp cùng mẹ và cố nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh với dòng viết.
Cười tươi quá hé cậu, vui ha cậu ha, con mắc cười quá trời luôn.
Nhiều bạn bè, người hâm mộ vào bình luận bày tỏ cảm xúc về dòng viết của Hồng Phượng.
Tuy nhiên cô không đáp lại.
Trước đó, Hồng Phượng và con gái cố nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh, Võ Thị Hồng Loan.
Cũng vướng vào ồn ào tranh chấp tài sản.
Hồng Loan từng cho biết giữa cô và Hồng Phượng xảy ra tranh chấp.
Tới mức đưa nhau ra tòa kiện tụng thì tình cảm bây giờ chỉ như giọt nước tràn ly.
Theo Hồng Loan, trong những lần gặp để giải quyết việc phân chia tài sản.
Theo yêu cầu của cơ quan chức năng, cô và Hồng Phượng dường như không tìm được tiếng nói chung.
Cuối tháng 10 năm 2023, cơ quan chức năng đã đến căn nhà tranh chấp của phía Hồng Nhung và Hồng Loan.
Tại quận Phú Nhuận, tp hcm để thẩm định tài sản.
Sau khi kết thúc thẩm định, mẹ con Hồng Nhung và Hồng Phượng đã di rời một số đồ đạc cá nhân khỏi nhà.
Những tài sản khác cho cơ quan chức năng kiểm tra, niêm phong, lập biên bản.
Hiện những người biết về kết quả ADN, bạn bè đại diện pháp lý của Hồng Loan đã lên tiếng xác nhận.
Về thân phận con gái cố nghệ sĩ Vũ Linh.
Tuy nhiên, hiện Hồng Loan vẫn chưa lên tiếng xác nhận.
Vậy nhưng phần nào thân phận của Hồng Loan đã được xác nhận.
Giờ chỉ đợi đến lúc thích hợp để con gái cố nghệ sĩ đưa ra bằng chứng.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại video của chúng tôi ngày hôm nay.